Ninh Bình vốn là tỉnh thuần nông với hơn 70% lao động tham gia sản xuất nông nghiệp.
Từ năm 2010 đến nay, các cấp ủy Đảng, chính quyền trong tỉnh Ninh Bình chú trọng tìm các giải pháp.
Để khắc phục khó khăn, thực hiện có hiệu quả việc tái cơ cấu nông nghiệp trong tỉnh Ninh Bình.
Trong 8 tháng đầu năm 2016, ngành nông nghiệp tỉnh Ninh Bình đạt gần 5.000 tỷ đồng.
Tăng gần 3% so với cùng kỳ năm trước.
Sau gần 2 năm thực hiện tái cơ cấu kinh tế nông nghiệp, nông dân trong tỉnh Ninh Bình.
Dần ý thức việc sản xuất theo nhu cầu thị trường gắn với an toàn thực phẩm.
Nhờ đó kinh tế tập thể ở Ninh Bình đã có bước phát triển khá.
Với 235 trên 248 hợp tác xã nông nghiệp hoạt động theo luật hợp tác xã.
Góp phần đáng kể trong việc cung cấp vật tư nông nghiệp, dịch vụ giống, thủy lợi cho nông dân địa phương.
Với tiềm năng đất đai, lao động, năm 2017, tỉnh Ninh Bình đang xây dựng kế hoạch tập trung phát triển nông nghiệp.
Theo hướng bảo đảm an toàn thực phẩm, tăng tính cạnh tranh trên thị trường.
Đồng thời xây dựng vùng sản xuất lúa chất lượng cao quy mô lớn.
Tiếp tục thực hiện tái cơ cấu nông nghiệp cấp xã, bảo đảm an toàn thực phẩm.
Bên cạnh đó, tăng cường ứng dụng công nghệ cao vào sản xuất nông nghiệp.
Tập trung vào các lĩnh vực như trồng trọt, chăn nuôi, thủy sản, lâm nghiệp.